Hôm nay phát biểu nhân ngày giải phóng, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cho biết.
Chính quyền của ông sẵn sàng cùng Nhật Bản đàm phán, giải quyết cuộc tranh cãi đã kéo dài.
Về việc bồi thường cho các nạn nhân bị Nhật Bản ép buộc lao động trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Tổng thống Moon Jae-in nhấn mạnh rằng Hàn Quốc đã tham vấn Nhật Bản về một giải pháp phù hợp.
Chính quyền Hàn Quốc sẵn sàng đối thoại trực tiếp với chính quyền Nhật Bản bất cứ lúc nào.
Nhật Bản đã lập luận rằng tất cả các vấn đề liên quan đến bồi thường.
đã được giải quyết trong một hiệp định song phương năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Tuy nhiên, hồi tháng 10 năm 2018, Tòa án tối cao của Hàn Quốc đã ra phán quyết rằng.
Cá nhân các nạn nhân vẫn có quyền yêu cầu bồi thường cho dù đã có thỏa thuận giữa hai nhà nước.
Mỹ vừa xác nhận đã bắt giữ 4 tàu chở dầu của Iran đang trên đường tới Venezuela.
Với cáo buộc rằng nước này bất chấp các lệnh trừng phạt của Washington.
Bộ Tư pháp Mỹ cho biết số lượng dầu tịch thu từ 4 tàu này là khoảng hơn 1 triệu thùng.
Đây được coi là vụ bắt giữ tàu chở nhiên liệu Iran.
Với số lượng lớn nhất từ trước đến nay của Mỹ. Cả Bộ Ngoại giao và Bộ Tư pháp Mỹ.
Đều không đưa ra thông tin về thời gian, địa điểm hoặc cách thức bắt giữ các tàu chở dầu Iran này.
Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với cả Iran và Venezuela nhằm ngăn chặn việc xuất khẩu dầu.
Cũng như đe dọa sẽ xử phạt bất kỳ chủ tàu và tàu nào liên quan đến hoạt động buôn bán dầu với hai quốc gia này.
Mặc dù là một quốc gia chịu tác động mạnh của đại dịch COVID-19 với hơn 15.000 ca nhiễm tính tới thời điểm này.
Thế nhưng Hàn Quốc đã có những biện pháp chống dịch tích cực và hiệu quả.
Với việc lắp đặt các phòng kiểm tra thân nhiệt và đèn cực tím tẩy trùng tại các bến xe buýt công cộng, công nghệ cao đang được coi là vũ khí đắc lực giúp chính phủ Hàn Quốc kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh hiện nay.
Vừa giúp bảo vệ người dân khỏi mưa nắng, vừa giúp ngăn chặn dịch bệnh.
Bước vào căn phòng này, hành khách phải đứng trước một camera quét thân nhiệt tự động và cửa trượt sẽ chỉ mở nếu thân nhiệt của khách dưới 37,5 độ.
C. Một camera khác được lắp thấp hơn để đo thân nhiệt của trẻ em.
Bên trong căn phòng kính trị giá khoảng 84.000 đô la Mỹ này, hệ thống điều hòa nhiệt độ có đèn cực tím, có chức năng diệt virus trong khi làm lạnh không khí.
Nguồn điện được lấy từ mái nhà chính là những tấm pin năng lượng mặt trời.
Ban đầu tôi thấy không thoải mái lắm, nhưng mọi thủ tục cũng nhanh thôi.
Bây giờ tôi thấy yên tâm khi vào trong nhà chờ xe buýt này so với các nhà chờ bình thường.
Nơi này chính là vùng miễn nhiễm với virus.
Bên trong nhà chờ xe buýt thông minh có dung dịch sát khuẩn tay.
Mọi người được khuyến cáo đeo khẩu trang trong suốt thời gian ở trong phòng chờ, ngoài việc bảo đảm giãn cách xã hội.
Đặc biệt, hành khách còn được phục vụ nước miễn phí và được nghe tiếng nhạc du dương trong lúc chờ xe tới.
Để bảo đảm rằng hành khách không bị lỡ chuyến xe của mình, một màn hình tinh thể lỏng dự báo giờ đến.
Trong khi một màn hình khác hiển thị trực tiếp tình trạng giao thông bên ngoài.
Mạng wifi cũng được cung cấp miễn phí.
Chúng tôi đã lắp đặt tất cả các biện pháp có thể nhằm chống virus vào căn phòng này. Kể từ khi lắp đặt, mỗi phòng có từ 300 đến 400 người sử dụng một ngày. Khu vực thủ đô Seoul và vùng phụ cận đang đối mặt với nguy cơ bùng phát đợt dịch mới.
Và việc nới lỏng quy định giãn cách xã hội có thể phải lùi lại nếu tốc độ lây nhiễm tiếp tục tăng.
Những sáng kiến công nghệ như nhà chờ xe buýt thông minh này.
Thực sự mang lại sự yên tâm hơn cho người dân khi phải.
Ra khỏi nhà. Thông tin vừa rồi cũng khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.